Thưa quý vị, trong những ngày qua, mưa lớn kéo dài gây ngập úng tại nhiều tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Khiến một số nơi lâm vào cảnh ngập úng nặng, sạt lở.
Lúa và hoa màu của bà con chuẩn bị đến ngày thu hoạch bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trước thực tế đó, đoàn thanh niên công an nhiều đơn vị địa phương đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa.
Để giúp bà con mau chóng ổn định cuộc sống.
Hình ảnh đẹp của các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã được chia sẻ rộng rãi trên các trang mạng xã hội.
Và để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Mưa lớn kéo dài khiến lúa đến thời kỳ thu hoạch tại nhiều tỉnh thành khu vực miền Bắc đã bị đổ ngã và ngập úng.
Không để người dân lo lắng, các chiến sĩ công an đã không quản ngại vất vả ngâm mình trong nước.
Giúp dân gặt lúa, hỗ trợ người dân dọn dẹp vệ sinh nhà cửa sau khi lũ rút.
Quyên góp ủng hộ các hộ gia đình gặp khó khăn để giảm thiểu thiệt hại do thiên tai bất thường gây ra.
Chứng kiến màu áo xanh khẩn trương chạy đua với thời gian.
Bị bõm lội nước, gặt lúa, nạo bùn, người dân không khỏi xúc động.
Rất nhiều bài viết, bình luận trên mạng xã hội bày tỏ tình cảm và gửi lời cảm ơn tới các chiến sĩ công an.
Tuyệt vời lắm các chiến sĩ ngành lực lượng vũ trang vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tuyệt vời, hoan hô những chiến sĩ công an nhân dân không sợ gian nan vất vả đã chung tay với bà con để gặt lúa.
Hình ảnh người chiến sĩ thật là tuyệt vời.
Ấm lòng tình quân dân, các chiến sĩ giỏi quá.
Giúp đỡ người dân hết mình, thật ngưỡng mộ.
Trong những ngày qua, mưa lớn đã gây ngập úng tại nhiều tuyến đường trên địa bàn Hà Nội và nhiều tỉnh thành lân cận.
Giao thông bị ảnh hưởng, ách tắc tại nhiều nơi.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã thực hiện phân luồng giao thông kịp thời dưới những cơn mưa.
Dù là nhiệm vụ, là trách nhiệm, nhưng những hình ảnh này đã góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh.
Không ngại khó ngại khổ, luôn cố gắng hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Qua những ngày mưa ngập, tắc đường mới thấy các đồng chí công an vất vả thế nào.
Không có họ, chắc người dân sẽ gặp nhiều khó khăn trong việc đi lại.
Thật đẹp hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Nhìn những cảnh này mình rất xúc động, họ thực sự quá vất vả rồi, cảm ơn các anh.
Những hình ảnh đẹp của các chiến sĩ công an nhân dân mùa mưa lũ đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân.
Họ đã thể hiện đúng với vai trò tiên phong, xung kích trên mọi mặt trận.
Đây là một trong nhiều việc làm đẹp của lực lượng công an nhân dân đang ngày đêm miệt mài giữ gìn cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho người dân.
Những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an giúp người dân được chia sẻ trên mạng xã hội đã nhận được cơn mưa lời khen, tình cảm của mọi người.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.